Theo thông báo kết quả đánh giá cấp độ dịch Covid-19 trên địa bàn của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 22 tháng 11.
Hiện Thành phố Hồ Chí Minh có 11 quận huyện đạt trạng thái bình thường mới và số địa bàn còn lại ở cấp 2 và không có địa phương nào ở cấp 3.
Thành phố Hồ Chí Minh đang ở cấp độ 2, tại 22 địa phương cấp quận quyện có 11 đơn vị đạt cấp độ 1, 11 địa phương đạt cấp độ 2 và không có địa phương ở cấp độ 3.
Theo thống kê, có hai địa phương tăng cấp độ dịch so với tuần trước là quận 5 và Phú Nhuận.
Cấp 1 lên cấp 2, 4 địa bàn giảm cấp độ dịch là quận 11, Bình Thạnh, huyện Củ Chi từ cấp độ 2 xuống cấp độ 1 và huyện Cần Giờ từ cấp độ 3 xuống cấp độ 2.
Đối với 312 phường xã thị trấn có 150 đơn vị đạt cấp 1, 157 nơi đạt cấp 2 và chỉ có 5 đơn vị cấp 3, không có địa bàn thuộc cấp độ 4.
Tính đến hết ngày 18 tháng 11, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một mũi vaccine là 99,92%, đạt 70%.